Ngày 2 tháng 5 tại Hà Nội, Đại sứ quán các nước Nga, Belarus, Azerbaijan và Kazakhstan tổ chức cuộc họp báo chung nhân kỷ niệm 79 năm ngày chiến thắng phát xít.
Cũng như gửi lời chúc mừng nhân 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ tới Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Tại cuộc họp báo sáng mùng 2 tháng 5 nhân dịp kỷ niệm 79 năm chiến thắng trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại, 49 năm ngày giải phóng miền Nam Việt Nam.
Thống nhất đất nước và 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, Đại sứ Liên bang Nga tại Việt Nam, ông Gennady Stepanovich Bezhesko nhấn mạnh.
Sự tương đồng giữa cuộc chiến chống phát xít của Liên Xô cũng như cuộc chiến chống thực dân Pháp của Việt Nam.
Nhân dân Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Chủ tịch Hồ Chí Minh cùng những gian khổ và hy sinh to lớn đã làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ.
Giải phóng mình khỏi ách đô hộ, là tấm gương cho nhiều nước châu Á và châu Phi khác trong cuộc đấu tranh chống lại chủ nghĩa thực dân.
Ký ức về những thời kỳ gian khó ở Nga và Việt Nam.
Có ý nghĩa rất thiêng liêng và hai nước cần đảm bảo rằng những hy sinh đó không bao giờ bị lãng quên.
Đại sứ Nga cũng gửi lời cảm ơn tới những đóng góp của tình nguyện viên Việt Nam.
Những người đã chiến đấu cùng Hồng quân trong cuộc chiến ở Moscow và bày tỏ lịch sử quan hệ gắn bó chặt chẽ 74 năm qua.
Sẽ giúp mối quan hệ song phương Việt Nam Nga phát triển sắt son và đạt nhiều thành tựu hơn nữa trong tương lai.
Cũng trong buổi họp báo, đại sứ các nước Belarus, Azerbaijan và Kazakhstan gửi lời chúc mừng tới Việt Nam.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng.
Điện Biên Phủ và 49 năm ngày thống nhất đất nước.
Nhân kỷ niệm ngày chiến thắng trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại mùng 9 tháng 5, vào sáng nay mùng 3 tháng 5.
Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga tại Hà Nội phối hợp với Đại sứ quán Liên bang Nga đã tổ chức chương trình.
Binh đoàn bất tử để bày tỏ lòng tôn kính và vinh danh những ngành anh hùng, các cựu chiến binh.
Các liệt sĩ đã hy sinh vì nền tự do hòa bình dân tộc, giáo dục với lòng yêu nước, niềm tự hào và tình cảm đồng bào của thế hệ trẻ.
Tại buổi lễ đã diễn ra nghi thức trồng cây hưởng ứng hoạt động quốc tế mang tên Khu vườn tưởng niệm.
Hàng triệu cây xanh sẽ được trồng để tưởng nhớ hàng triệu người đã ngã xuống trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Các thế hệ đã cùng nhau diễu hành tưởng niệm anh linh những liệt sĩ.
Thế giới đã, đang và sẽ có nhiều thay đổi, nhưng chiến thắng vĩ đại trong chiến tranh thế giới lần thứ hai.
Và vai trò quyết định của Liên Xô trong việc cứu người dân khỏi thảm họa phát xít.
sẽ mãi mãi là một cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại
Là một chân lý trong lịch sử nhân loại mà không một thế lực nào có thể phủ nhận được.
Chiến thắng của Liên Xô đã tạo động lực mạnh mẽ cho các phong trào giải phóng dân tộc của các quốc gia thuộc địa ở châu Á.
Đóng góp vào chiến thắng vĩ đại của nhân dân Liên Xô, không thể không nhắc đến các tình nguyện viên Việt Nam.
Những người đã chiến đấu cùng Hồng quân trong trận chiến ở Moscow.
Sự kiện này cũng là dịp để tri ân, bày tỏ lòng biết ơn và kính trọng đến những anh hùng liệt sĩ Việt Nam và Nga.
Đã chiến đấu và hy sinh vì sự nghiệp.
Bảo vệ Tổ quốc, hòa bình của dân tộc và thế giới.